Đối mặt với làn sóng biến chủng mới, nhiều quốc gia đã lựa chọn cách được xem là đối phó hiệu quả nhất.
Với dịch COVID-19 cho đến thời điểm này, đó chính là tiêm vaccine.
Khuyến khích không đủ, một vài nước đã áp dụng những phương thức ép buộc người dân đi tiêm vaccine.
Một trong những cách được thực hiện là thuê nhân viên đi đòi tiền phạt người chưa tiêm tại Áo.
Một thành phố ở Áo đăng tin tuyển dụng nhân viên săn lùng và xử phạt những người từ chối tiêm vaccine COVID-19.
Thành phố Linz của Áo đang quảng cáo tuyển nhân viên làm nhiệm vụ xử phạt những người chưa tiêm phòng vaccine COVID-19.
Động thái này được đưa ra trước vài tuần Áo áp dụng quy định bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
đối với người dân từ tháng 2 năm 2021.
RT đưa tin, theo mô tả công việc, các ứng viên trúng tuyển sẽ chịu trách nhiệm phạt tiền.
Xử lý đơn khiếu nại và thi hành các biện pháp đối với những người không chịu nộp phạt do chưa tiêm ngừa.
Thông tin tuyển dụng nhấn mạnh thêm, công việc này sẽ phù hợp với những người thích làm việc liên quan tới luật pháp và thủ tục hành chính.
Đáng nói, phụ nữ được ưu tiên hơn khi ứng tuyển công việc, dù họ cũng phải đáp ứng các tiêu chuẩn như nam giới.
Mức lương tháng khởi điểm là 2.774 euro, tương đương với 3.126 đô.
Ứng viên dự tuyển cần đáp ứng các yêu cầu như quốc tịch Áo, tốt nghiệp trung học cơ sở.
Có tính kiên trì và sẵn sàng làm việc thêm giờ, không có tiền án tiền sự.
Và quan trọng là phải có giấy xác nhận đã tiêm phòng hợp lệ hoặc có giấy chứng nhận vừa hồi phục sau khi mắc covid mười chín.